Việc thực thi, khắc phục, dỡ bỏ các công trình vi phạm ở các địa phương hết sức khó khăn.
Nhiều nơi thiếu kiên quyết, tiến độ rất chậm do thiếu các chế tài pháp lý.
Và nằm ở rốn bão của khu vực Đông Nam Á.
Hàng năm bão lũ, hạn hán diễn ra với mức độ và cường độ ngày càng khốc liệt.
Và đòi hỏi công tác thủy lợi phải được thực hiện tốt để linh hoạt ứng phó.
Tuy nhiên, với tình trạng vi phạm các công trình thủy lợi như hiện nay.
Thì vấn đề tiêu thoát úng khi mưa lũ cũng như cấp nước để chống hạn lại càng trở nên khó khăn.
Nhất là tại những vùng thường xuyên chịu tác động của biến đổi khí hậu.
Câu chuyện tại tỉnh Bình Thuận mà chúng tôi đề cập ngay sau đây là một minh chứng.
Đây là con mương thoát nước đổ ra cửa cống Ba Lỗ, cửa thoát lũ chính ở xã Hàm Thắng.
Huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Những bao tải cát sỏi, những cọc gỗ, thậm chí là cả lốp xe máy, cành cây khô và cả rác.
Đó là tất cả những gì mà người dân hai bên mương sử dụng.
Chỉ với một mục đích là cơi nới đất, lấn chiếm dòng chảy.
Kết quả là con kênh thoát nước chính của hàng ngàn hộ dân, hàng trăm hecta hoa màu.
Lúa, thanh long bị thắt cổ chai, có đoạn chỉ còn rộng chừng trên dưới 2 mét.
Và mỗi khi cơn lũ kéo về, nước nghẽn lại, dềnh lên.
Những người dân canh tác phía thượng nguồn là những người phải chịu thiệt hại.
Cho đến nay thì cái dòng chảy đã nó muốn thắt cổ chai rồi.
Cho nên thành là nó ảnh hưởng đến cái lực rút nước của cái tuyến mương cái này.
Từ đó khi mỗi lần mưa lũ.
Là tại cái mương này là mương thoát chính.
Cho nên thành ra là không thoát được thì nó sẽ gây là bể.
Bể bơi dòng.
Từ các cái tuyến mương ruộng cát là đều phải chịu bể sau cái mỗi cơn mưa lũ xảy ra.
Một năm có thể là bể hai ba lần.
Trong năm vừa rồi thì nói chung là lũ lụt vừa rồi là bốn trận lũ lụt rất lớn.
Thành thử cái thiệt hại của bà con.
Nông dân rất nhiều, gây cái khó khăn cho gia đình.
Vừa rồi cơn bão cuối cùng đã xé lỗ bờ mương cái 4 lỗ.
Gây thiệt hại nặng nề cho gia đình tôi nói chung và là nói riêng cho cả bà con trong xóm.
Nguyên nhân chính là mương rãnh không thoát được.
Cản dòng nước chảy, thành thử mỗi lần lũ lụt về là mương không thoát được nữa.
Thành thử gây ách tắc mà nó trở ngại bể mương.
Hiện trạng người dân cơi nới, lấn chiếm hành lang thủy lợi ở cửa cống Bà Lỗ này.
Đã diễn ra trong nhiều năm, gây hậu quả lớn và lâu dài cho công tác canh tác nông nghiệp của bà con nông dân phía thượng nguồn.
Chính quyền xã cũng đã biết, nhưng việc xử lý chỉ dừng lại ở mức độ thuyết phục, vận động hoặc lập biên bản.
Các ngành rồi địa phương cũng đã nhiều lần vận động hộ là nên tháo dỡ cái hiện trạng là lấn chiếm để mà trả lại dòng chảy.
Nhưng mà từ đó đến nay là khoảng thời gian.
Tôi chưa làm cho tới khi tôi có tham gia làm công tác ở trên địa bàn thì cũng đã hơn 10 năm.
Qua nhiều lần áp tắc thì là có tới vận động thuyết phục và có lập biên bản đề nghị hộ là tự tháo dỡ.
Từ đó đến nay là hiện trạng thì không thay đổi mà coi như là hộ có thể là ngày càng lót ra thêm.
Những chỗ đã lấn chiếm, người dân đổ đất, giải đá, thậm chí đổ bê tông kiên cố.
Và phía bên ngoài lại là những bao tải mới, những chiếc lốp mới.
Tiếp tục lấn chiếm diện tích của dòng chảy.
Còn ở phía đầu nguồn, những ruộng lúa, vườn thanh long vẫn tiếp tục đối mặt với nguy cơ lũ tràn bờ, phá hoại mùa màng.
Còn đây là con kênh thoát nước cầu số 6 ở thôn Thắng Hiệp, cũng thuộc xã Hàm Thắng.
Một nhà dân ngang nhiên đắp đất, xây nhà, lấn chiếm thêm hàng chục mét về phía kênh.
Khiến con kênh bị bẻ dòng thành một đường cong.
Và hậu quả không còn nằm ở phía thượng nguồn nữa mà nằm ở ngay phía bờ đối diện.
Mỗi khi nước lũ tràn về tới đây bị bè dòng gấp, rội vào bờ đối diện, làm lở bờ, tràn vào cả cánh đồng.
Đây là điểm vừa bị vỡ trong trận lũ gần đây nhất.
Còn đây là cánh đồng, trước kia vẫn trồng lúa nhưng nay đã phải bỏ hoang vì lũ liên tục tàn phá.
Tổng diện tích theo chính quyền thôn Thắng Hiệp lên tới cả chục mẫu.
Không những vậy, cả một vườn thanh long với hàng trăm trụ bê tông ở cách xa bờ kênh tới vài trăm mét giờ cũng phải bỏ hoang vì không chịu nổi lũ. Dòng chảy không thể thoát nổi cho nên nó tràn qua. Và nó khi tràn qua thì nó hư một cánh đồng ở đây khoảng cỡ 10 mẫu tại đây. Và số thanh long của bà con nói chung là thất thu hàng năm, thất thu rất nhiều. Có năm là nó làm tới 3 cơn lũ nó phủ lên đây. Mới vừa rồi.

Bình Thuận là tỉnh cực Nam của Trung Bộ với đại đa số sông ngòi đều ngắn.
Lượng nước không điều hòa và chảy rất mạnh vào mùa mưa.
Chính vì vậy, trong những năm qua, đặc biệt là năm 2016.
Bình Thuận phải hứng chịu những đợt lũ lụt rất lớn, ảnh hưởng nghiêm trọng tới canh tác nông nghiệp.
Và tác hại của những trận lũ đó.
Càng trở nên trầm trọng hơn khi hành lang thoát lũ bị lấn chiếm, gây ách tắc, đổi dòng.
Theo thông tin từ Chi cục Thủy lợi Bình Thuận.
Trên toàn tỉnh có tới hàng trăm điểm người dân lấn chiếm, xâm phạm hành lang thoát lũ.
Tất cả những điểm này đều là nơi dòng chảy đi qua khu đông dân cư.
Mặc dù tình trạng này đã có từ hàng chục năm nay.
Ngày một nghiêm trọng nhưng chưa có bất kỳ điểm lấn chiếm nào bị xử lý triệt để.
Nói chung là nhờ chính quyền thôi.
Mà chính quyền tụi tôi là cũng là cái người ở thấp nhất mà đề xuất về trên.
Thì cũng là gì tiếp xúc hội đồng nhân dân, tôi cũng đề xuất.
Nhưng mà cứ hứa hẹn rồi cũng không giải quyết được gì hết.
Cho nên tụi tôi cũng bức xúc quá bức xúc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi tỉnh Bình Thuận.
Là đơn vị chịu trách nhiệm quản lý, khai thác hệ thống công trình thủy lợi tại Bình Thuận.
Tuy nhiên, lãnh đạo công ty khẳng định họ không đủ năng lực pháp lý để giải quyết tình trạng này.
Thì theo quy định thì các cái sông suối dọc theo các sông suối.
Là giao cho chính quyền địa phương quản lý và xử phạt những cái hành vi mà xâm phạm.
Nhưng mà thực tế thì cái quản lý của địa phương nó cũng không được chặt chẽ.
Và cái xử phạt thì cũng nói chung là cũng thực hiện nó chưa đến nơi đến chốn.
Vì thế cho nên là một số cái.
Cái hiện tượng ấy mà người dân lấn chiếm trên sông suối thì càng ngày nó càng phát triển thêm.
Cơ quan quản lý thủy lợi không có chức năng xử phạt, chính quyền xử lý không triệt đề.
Trong khi đó, những đoạn tắc nghẽn, thắt nút cổ chai, bẻ cong dòng chảy vẫn tiếp tục tồn tại.
Tiếp tục trầm trọng thêm.
Và người trồng thanh long, trồng lúa, trồng rau màu trên khắp tỉnh Bình Thuận.
Vẫn đang phải đối diện với nguy cơ lũ phá đê, hủy hoại mùa màng.